Không chỉ của giới trẻ mà còn đối với những người muốn sống lại thời học trò của mình. Hà Nội đẹp như mơ trong mùa hoa bằng lăng.
Giữa những tán hoa bằng lăng thì chỉ cần đứng vào thôi, bạn đã có những bức hình thật là đẹp.
Vâng ạ, đó là những bình luận của đa số cư dân mạng.
Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng đắm chìm trong những sắc màu của hạ.
Và đặc biệt là màu tím mộng mơ đang nhuộm kín mạng xã hội trong những ngày qua.
Bằng lăng là loài hoa nở sớm nhất giữa cây nắng chói chang đầu hè.
Những bông hoa bằng lăng tím xuất hiện, nở thành chùm phủ lên nền xanh của lá.
Bằng lăng có nhiều cung bậc màu sắc khác nhau.
Màu hoa tím nhạt, phớt hồng, sắc tím ngọt ngào, hương thơm nhẹ nhẹ.
Trên khắp các tuyến đường, công sở hay trường học.
Nhiều bạn trẻ mê mẩn check-in, lưu lại những khoảnh khắc đẹp bên hoa bằng lăng.
Dưới những tán hoa bằng lăng, chỉ cần đứng vào thôi là bạn sẽ có những bức hình đẹp.
Năm nào tới hạ, tôi cũng chờ đón sắc tím của bằng lăng.
Một bức tranh vô cùng thơ mộng, yên bình.
Thay vì mô tả hoa bằng lăng qua màn hình điện thoại, sách vở.
Tôi muốn đưa con.
Gái đến tận nơi cho cô bé sờ vào cây, hoa và lá.
Để cảm nhận bằng mọi giác quan, trải nghiệm chân thực luôn là điều vô giá.
Tôi đã ngắm không biết bao nhiêu mùa hoa bằng lăng, mùa nào cũng đẹp, cũng thơ.
Trên các diễn đàn mạng xã hội, rất đông cư dân mạng đã hào hứng chia sẻ địa điểm check-in đẹp cùng với hoa bằng lăng.
Theo đó, Hoàng Cầu, Hoàng Quốc Việt, Trần Thái Tông hay Kim Mã.
Là những tuyến phố tại Hà Nội đang nở rộ sắc tím.
Bằng lăng rất thuận tiện để cho người dân tới ngắm cảnh cũng như chụp ảnh.
Việc ghi dấu cùng mỗi mùa hoa đã trở thành nét đẹp trong đời sống tinh thần văn hóa của người Hà Nội.
Không chỉ mang lại nhiều niềm vui, năng lượng tích cực mà còn bồi đắp thêm cho mỗi người tình yêu Hà Nội.
Hà Nội đẹp như mơ trong mùa hoa bằng lăng.
Màu tím bằng lăng dường như làm cho đường phố thêm thơ mộng, vơi đi phần nào những ồn ào nơi phố thị.
Vẻ đẹp của loài hoa tuổi học trò giúp tôi cảm nhận rõ nét hơn hương vị của cuộc sống.
Những bản tình ca ngọt ngào vốn bị lãng quên bởi vòng quay gấp gáp nơi phố thị.
Hà Nội vẫn luôn mang đến cho người ta nhiều điều thú vị.
Mà trong đó không thể không kể đến sự biến hóa diệu kỳ của mỗi mùa hoa.
Từ cảm giác háo hức khi chờ đón mùa hoa sữa cho tới mùa hoa bún hay bất chợt tháng 5 về.
Hà Nội nhuộm tím bởi những nhành bằng lăng.
Tháng 5, tháng của những chùm bằng lăng tím và cả những cảnh phượng vĩ đỏ dạo rực, nồng nàn.
Không biết từ bao giờ, tháng 5 gắn liền với rất nhiều loài hoa của tuổi học trò, của mùa chia xa.
Để rồi mỗi dịp hè tới, chúng ta đều muốn chụp cùng bằng lăng hay phượng hồng.
Như một cách để lưu giữ hay nhớ lại tuổi thanh xuân.
Nhìn thấy hoa là ký ức của tuổi thơ với những buổi trưa hè nắng gắt trốn ngủ đi bắt ve.
xác hoa đỏ dựt lửa lại giúp chúng ta trở thành những loài hoa đẹp nhất trong thời gian này
Về những tháng năm tuổi trẻ cắp sách tới trường.
Chúng tôi đã cùng nắm tay nhau bước qua những mùa thi với một khoảng trời đầy vấn vương.
Chẳng thể mở lời nói với nhau mà chỉ gửi qua những dòng lưu bút viết vội.
Hoa phượng mang màu đỏ rực rỡ, nồng cháy với cả lòng nhiệt huyết, sự hăng say và bồng bột của tuổi trẻ.
Hoa phượng không chỉ đẹp bởi màu sắc mà nó còn là tuổi thơ, là kỷ niệm, là những ngày tháng không bao giờ phai dưới mái trường.
Khi những tiếng ve.
Gọi hè về cũng là lúc mỗi người gợi nhớ cho mình biết bao kỷ niệm về mái trường xưa.
Có ai trải qua cái tuổi học trò đẹp đẽ, tinh khôi mà không nhớ, không yêu loài hoa phượng?
Khi phải chia xa tuổi đầy mộng mơ này, ai cũng mang trong lòng mình một khoảng trống.
Mà có lẽ nhiều năm và nhiều năm sau nữa cũng chẳng thể lấp đầy lại.
Đó là lý do vì sao năm nào tôi và các bạn học cũng tranh thủ chụp ảnh kỷ niệm cùng những loài hoa tuổi học trò.
Những hình ảnh đẹp, những khoảnh khắc đáng nhớ, sắc màu mùa hạ rực rỡ trên khắp các trang mạng xã hội.
Trong cái nắng oi ả của đất trời, mỗi người đều tự tìm cho mình những cách khác nhau để thưởng thức và cảm nhận vẻ đẹp tuyệt vời của thiên nhiên ban tặng cho cuộc sống.
Những bức hình xinh xắn chụp cùng Bằng Lăng, Phượng Vĩ đang được đông đảo cư dân mạng chia sẻ.
Còn bạn, bạn đã có cho riêng mình những bức ảnh như vậy chưa?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi.